Với tất cả các tổ chức và từng người dân. Dự án đã được tiếp thu hoàn chỉnh trên cơ sở ý kiến đại biểu Quốc hội tại kỳ họp thứ tư và hơn 12 triệu lượt góp ý của các tầng lớp nhân dân.
Thông qua nhiều hình thức phong phú, các ý kiến đã tham gia sôi nổi vào việc hoàn chỉnh nhiều vấn đề của dự án luật, trong đó tập trung vào 4 nhóm về vấn đề quan trọng nhất là bồi thường, hỗ trợ tái định cư, giao đất, cho thuê đất.
Chuyển mục đích sử dụng đất, tài chính đất đai, giá đất và vấn đề quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất.
Việc lấy ý kiến nhân dân thực sự đã trở thành một đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng, phát huy sâu sắc quyền làm chủ của nhân dân, góp phần tạo nên bước tiến quan trọng về chất lượng của dự thảo luật.
Quốc hội trân trọng cảm ơn sự quan tâm, những ý kiến tâm huyết, trí tuệ, trách nhiệm của nhân dân đối với dự án luật đất đai sửa đổi.
Và với công tác xây dựng, hoàn thiện pháp luật nói chung.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng cho biết, Quốc hội sẽ xem xét báo cáo của Chính phủ về đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2000.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2024.
Chủ tịch Quốc hội chỉ rõ, mặc dù các cân đối lớn của nền kinh tế được đảm bảo, song tình hình kinh tế thế giới tiếp tục suy giảm.
Nhu cầu tiêu dùng tại các thị trường xuất khẩu chính giảm mạnh do lạm phát, căng thẳng địa chính trị.
Các nước thắt chặt chính sách tiền tệ đã ảnh hưởng lớn đến việc thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của nước ta.
Mức tăng trưởng kinh tế đạt thấp hơn so với mục tiêu đề ra.
Trên cơ sở báo cáo của Chính phủ và báo cáo thẩm tra của các cơ quan của Quốc hội.
Đề nghị các vị đại biểu Quốc hội tập trung phân tích cụ thể, đánh giá một cách khách quan, sát thực, toàn diện.
Thẳng thắn về kết quả đạt được, hạn chế khó khăn, nhất là trong việc thực hiện các chỉ tiêu, mục tiêu kinh tế xã hội.
Việc hoàn thành mục tiêu tăng trưởng cả năm, việc giải ngân đầu tư công, rủi ro trên thị trường tiền tệ, tài chính, bất động sản.
Các vấn đề về văn hóa, lao động, an sinh xã hội, vân vân.
Làm rõ trách nhiệm, phân tích các nguyên nhân khách quan, chủ quan cả trong công tác tổ chức thực hiện.
Và những vấn đề liên quan đến chính sách, thể chế pháp luật, những khó khăn.
Tại nền kinh tế, dự báo sát với tình hình thực tế thời gian tới, từ đó hiến kế đề xuất nhiều giải pháp thiết thực. Tại kỳ họp này, lần đầu tiên Quốc hội sẽ thảo luận tại hội trường về báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri.
Gửi đến kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Quốc hội sẽ tiến hành giám sát tối cao chuyên đề việc huy động, quản lý, sử dụng các nguồn lực phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Vào việc thực hiện chính sách pháp luật về y tế cơ sở và y tế dự phòng.
Ngay sau phiên khai mạc, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái.
Trình bày báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2023.
Và những tháng đầu năm hai nghìn.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh trình bày báo cáo thẩm tra về nội dung này.
Quốc hội cũng nghe Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đỗ Văn Chiến trình bày báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân.
Gửi đến kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Nghe trưởng ban dân nguyện thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội Dương Thanh Bình.
Trình bày báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri.
Gửi đến kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội đã chính thức miễn nhiệm chức vụ chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách.
Và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội đối với ông Nguyễn Phú Cường.
Thông qua nghị quyết phê chuẩn đề nghị của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nhiệm kỳ 2021-2026 đối với đồng chí Trần Hồng Hà, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Với tỷ lệ 462 trên 464 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành.
Chiếm tỷ lệ 93,33% tổng số đại biểu.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về việc miễn nhiệm chức vụ.
Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách.
Của Quốc hội và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đối với ông Nguyễn Phú Cường thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai.
Với 468 trên 469 đại biểu Quốc hội tán thành.
Chiếm 94,74% tổng số đại biểu Quốc hội.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu ông Lê Quang Mạnh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Cần Thơ.
Giữ chức Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách.
Nhiệm kỳ 2021-2026, thay ông Nguyễn Phú Cường.
Với 94,33% đại biểu Quốc hội có mặt biểu quyết tán thành.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết phê chuẩn đề nghị của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nhiệm kỳ 2021-2026 đối với ông Trần Hồng Hà, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Với 454 trên 467 đại biểu tán thành, chiếm 91,9% tổng số đại biểu Quốc hội.
Chiều 25 tháng 5, Quốc hội đã thông qua nghị quyết phê chuẩn bổ nhiệm.
Ông Đặng Quốc Khánh, Bí thư Tỉnh ủy Hà Giang làm Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.

2021-2026. Từ ngày 19 đến ngày 22 tháng 5, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã thăm và làm việc tại Iran theo lời mời của Bộ trưởng Bộ Nội vụ Iran Ahmad Vahidi.
Tại cuộc hội đàm giữa Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Bộ Nội vụ Iran Ahmad Vahidi.
Hai bộ trưởng nhất trí cần thúc đẩy hợp tác giữa hai bộ trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Tăng cường hợp tác về an ninh mạng, phối hợp xử lý các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Tội phạm liên quan đến công dân hai nước.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Ahmad Vahidi đã ký biên bản ghi nhớ.
Về hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Iran.
Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an cũng đã hội đàm với Bộ trưởng Bộ Tư pháp Iran.
Sau hội đàm, được sự ủy quyền của Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Bộ trưởng Tô Lâm đã ký hiệp định dẫn độ và hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù giữa nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và nước Cộng hòa Hồi giáo Iran với Bộ trưởng Tư pháp Iran Ahad Rahimi.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng có buổi làm việc với Tổng tư lệnh Cảnh sát Quốc gia Iran Ahmad Reza Radan.
Nhằm xác định các hoạt động hợp tác cụ thể trong lĩnh vực phòng chống các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm ma túy và tội phạm công nghệ cao.
Nhân dịp thăm Iran, Bộ trưởng Tô Lâm đã đến chào xã giao Phó Tổng thống thứ nhất Iran Mohammad Khober.
Làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Tehran, dự lễ kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Iran.
Mùng 4 tháng 8 năm 1973, mùng 4 tháng 8 năm 2023 do Đại sứ quán Việt Nam và Bộ Ngoại giao Iran phối hợp tổ chức.
Phải tập trung nhận diện có giải pháp một cách thực chất hiệu quả nhằm bảo vệ quyền con người.
Đó là nhấn mạnh của Trung tướng Tiến sĩ Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Lý luận Bộ Công an tại Hội thảo khoa học hợp tác quốc tế về bảo đảm an ninh con người.
Được tổ chức sáng nay tại Học viện Chính trị Công an Nhân dân. Cùng dự có Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành.
Phó Chủ tịch chuyên trách Hội đồng Lý luận Trung ương, đại diện lãnh đạo các đơn vị trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Thuật ngữ an ninh con người được lần đầu tiên đề cập tại văn kiện Đại hội Đảng lần thứ 12 đến văn kiện Đại hội Đảng lần thứ 13.
Đã thể hiện tầm tư duy mới của Đảng khi đặt nhân tố con người, an ninh con người làm trung tâm của mọi hoạt động.
Bảo đảm an ninh con người gắn chặt với bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Hội thảo hợp tác quốc tế về bảo đảm an ninh con người với gần 50 báo cáo nghiên cứu khoa học.
Cùng nhiều ý kiến tham luận.
Đã khẳng định vai trò chủ động tích cực của lực lượng công an nhân dân.
Trong bảo đảm an ninh con người, an ninh xã hội, thực hiện có hiệu quả hợp tác quốc tế gắn với thực tiễn công tác công an.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng khẳng định với hệ thống tài liệu được xây dựng khoa học kỹ lưỡng.
Trong đó có nhiều vấn đề mới, đã làm rõ nhận thức cơ bản mang tính chất lý luận.
Nghiên cứu cơ bản về an ninh con người, bảo đảm an ninh con người, hợp tác quốc tế gắn với chức năng nhiệm vụ của công an nhân dân.
Trong bối cảnh toàn cầu hóa, hội nhập quốc tế như hiện nay đang đặt ra những sức ép cũng như các yêu cầu mới về đảm bảo an ninh con người.
Vì vậy, Thứ trưởng đề nghị phải tập trung nhận diện, có giải pháp một cách thực chất, hiệu quả nhằm bảo vệ quyền con người.
Trong đó mỗi cán bộ chiến sĩ từ những luận cứu khoa học và thực tiễn phải nâng cao nhận thức về vấn đề an ninh con người.
Và bảo đảm an ninh con người, cảnh giác trước những âm mưu lợi dụng bảo vệ quyền con người để chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị các đơn vị trong Công an Nhân dân tiếp tục tập trung triển khai các hoạt động hợp tác quốc tế.
Về bảo đảm an ninh con người, về đấu tranh phòng chống tội phạm, với các nội dung, biện pháp, cơ chế hợp tác phù hợp đặc điểm tình hình.
Thưa quý vị, phòng chống tham nhũng luôn là một vấn đề được Đảng, Nhà nước ta tập trung thực hiện với quyết tâm cao nhất.
Đây cũng là vấn đề nóng luôn nhận được sự quan tâm theo dõi của dư luận xã hội.
Vâng, cũng chính vì rất được quan tâm nên các thế lực thù địch phản động, các đối tượng cơ hội chính trị luôn lợi dụng vấn đề này để khai thác.
Đưa ra những luận điệu xuyên tạc, bóp méo sự thật và bản chất nhằm kích động và gây ảnh hưởng tiêu cực tới lòng tin của nhân dân vào Đảng, nhà nước.
Cần nhận diện những luận điệu xuyên tạc này như thế nào?
Quý vị cùng theo dõi tiểu mục Nhận diện và đấu tranh ngay sau đây qua phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Kính chào quý vị khán giả.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực chỉ đạo đã đạt được nhiều kết quả tích cực với nhiều điểm mới.
Thế nhưng với các thế lực thù địch phản động, các đối tượng cơ hội chính trị.
Chúng luôn tìm cơ hội để xuyên tạc những nỗ lực của Việt Nam trong phòng chống tham nhũng tiêu cực với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Và mới đây nhất, các thế lực thù địch phản động đã trắng trợn xuyên tạc về cuốn sách của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Mới đây, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật xuất bản cuốn sách Kiên quyết, kiên trì, đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Góp phần xây dựng Đảng và nhà nước ta ngày càng trong sạch vững mạnh của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Ấn phẩm này đã được đông đảo các tầng lớp tri thức và nhân dân đón nhận.
Đồng thời đánh giá cao về những giá trị tư tưởng và nội dung của cuốn sách.
Khẳng định đây là một cẩm nang quý báu về đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Cái cuốn sách về phòng chống tham nhũng của Tổng Bí thư, tôi đánh giá rất là cao cái cuốn sách đó.
Cái sự công bố công khai và chính thức về quan điểm của người đứng đầu Đảng.
Nói rộng ra là người đứng đầu cái hệ thống chính trị ở Việt Nam hiện nay.
Hết sức rõ ràng, giấy trắng mực đen ra và từ đó từng cán bộ đảng viên và có thể là từng người dân.
Nếu quan tâm thì đều có thể là có thể đọc và biết được.
Nắm được cái quan điểm chính thức của lãnh đạo cao nhất của hệ thống chính trị ở Việt Nam về phòng chống tham nhũng.
Và tôi cho rằng là cái việc công bố cuốn sách đó nó trở thành không chỉ một cái tài liệu tham khảo cho mọi người.
Mà nó trở thành một cái sự phổ biến về mặt quan điểm.
Cũng như là chủ trương đường lối.
Cái quyết tâm của Việt Nam ra công chúng.
Thế nhưng, đây là một bài viết trên trang thông tin của Đài Á Châu Tự Do RFA.
Một trang thông tin thù địch với Việt Nam.
Với giọng điệu phản động, hằn học, bài viết này chỉ ghi nhận ý kiến của các đối tượng cộm cán.
Chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam như Nguyễn Văn Đài, Nguyễn Ngọc Giả.
Cùng với đó là những luận điệu phiến diện, chủ quan và thể hiện tầm nhìn hạn hẹp.
Khi cho rằng cuốn sách nhằm đề cao vai trò của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và giống như
RFA, VOA cũng có những bài viết tương tự.
Cùng với đó là những bình luận lạc lõng, đi ngược lại với tinh thần của nhân dân Việt Nam.

Những cái người cán bộ như thế đau lòng lắm chứ không phải sung sướng gì cả, như đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có nói, nhưng chúng ta vẫn phải làm.
Chúng ta chặt một vài cái cành cây sâu mọt để cứu cả một cái cây.
Chúng ta kỷ luật một vài người để cứu hàng vạn, hàng triệu đảng viên của chúng ta.
Khi nhận được những cái thông tin mà của những cái thế lực xấu.
Nói xấu về những cái chủ trương chính sách của Đảng nói chung.
Cũng như là cái chính sách mà hiện nay đang phòng chống tham nhũng nói riêng.
Thì tuy nhiên lồng ghép với cả những kết quả.
Hiện nay là Đảng ta đang phòng chống tham nhũng và có những kết quả rất là tích cực.
Thế thì tôi hoàn toàn yên tâm tin tưởng và tôi kiên định rằng là những cái đường đi.
Những cái hướng đi và những cái giải pháp phòng chống tham nhũng của Đảng là hoàn toàn là đúng đắn.
Ở trong cuốn sách mà tôi thấy rằng quán triệt một cách rất sâu sắc tư tưởng của Hồ Chí Minh.
Tư tưởng vì dân, đặc biệt vì dân.
Có thể nói chống tham nhũng tiêu cực, xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh chính là tư tưởng vì dân. Không chỉ xuyên tạc và đưa ra những nhận định lạc lõng về cuốn sách của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Các bài viết của RFA hay VOA còn cố tình dẫn dắt, hướng lái và phủ nhận những thành quả.
Trong công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực ở Việt Nam trong những năm vừa qua.
Đây là ý kiến của Nguyễn Ngọc Già, kẻ được bài viết của RFA tự phong là nhà báo độc lập.
Bất chấp những kết quả trong công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực đã đạt được thời gian qua nói riêng.
Và những nỗ lực trong phục hồi phát triển kinh tế xã hội nói chung.
Nhà báo tự xưng này đã đưa ra một cái nhìn áp đặt, chủ quan và hết sức phiến diện.
Cái nhìn đó cũng thể hiện rõ trong những bình luận trong bài viết trên trang của VOA.
Phủ nhận những thành quả của Việt Nam trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đảng ta làm rất cương quyết, không có vòng cấm, không có điểm cấm. Đấy, không có khoảng không không lò vẫn tiếp tục, vẫn cứ đốt, vẫn cứ xử lý nghiêm túc.
Đảng Cộng sản ta lấy được cái đề phòng là cái quan trọng.

Là cái quan trọng tôi thấy quá tuyệt vời.
Còn một số cái thế lực phản động mà lợi dụng về thế này thế khác, tôi cho là cái đấy không quan trọng.
Và tôi vẫn nói với lại gia đình, đối với nhân dân, bạn bè, thậm chí nói với cộng đồng là đất nước chúng ta là tuyệt vời.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam tôi nói không thể chế.
Thì còn thế lực phản động thì bây giờ tôi nói rằng là có làm thế làm nữa cũng không lay động được cái chân lý của nhân dân đâu.
Cái luận điểm của những cái thế lực phản động.
những thế lực mà chúng ta có thể làm được
Mà chống lại thì có nghĩa là chúng ta phải thấy nói xấu mình.
Có nghĩa là mình đang làm rất tốt.
Cho nên mình hãy làm những cái điều mà mình đã có cái định hướng và có bản lĩnh.
Có cái là đã được tổng kết rồi.
Cho nên trên cái tinh thần đó chúng ta triển khai.
Còn họ nói đó là cái điều của họ.
Chúng ta không có hề hấn gì cả.
Cuộc đấu tranh là chính nghĩa của chính bản thân mình.
Của chính tổ chức mình thì chúng ta hãy làm cho tốt cái nhiệm vụ đó.
Có thể thấy, các đối tượng thù địch, thế lực phản động luôn tìm cơ hội.
Và không từ bất kỳ một thủ đoạn nào để chống phá chúng ta.
Từ việc xuyên tạc các cuốn sách của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Hạ uy tín, bôi nhọ cá nhân đến xuyên tạc bóp méo sự thật.
Phủ nhận những nỗ lực đổi mới của Việt Nam trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tuy nhiên, đó chỉ là những nỗ lực vô ích, những tiếng kêu lạc lõng.
Bởi hiện nay, những kết quả đạt được trong công tác phòng chống tham nhũng.
Đã và đang cho thấy quyết tâm xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh của Đảng ta.
Những nỗ lực đó đang củng cố thêm vững chắc thành trì lòng tin của nhân dân với Đảng, với nhà nước.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay cũng xin được dừng lại tại đây.